Thưa quý vị, đối với những người dân tại các khu đô thị thì nỗi lo tìm được chỗ gửi xe luôn thường trực.
Chúng ta cũng không thể phủ nhận những nỗ lực để giải quyết bài toán nan giải này của các địa phương.
Trong đó có thủ đô Hà Nội.
Một giải pháp mới nhất là chính sách khuyến khích người dân và các hộ gia đình.
Tại bốn quận nội thành Hà Nội gồm Ba Đình, Hoàn Kiếm, Hai Bà Trưng, Đống Đa.
Được đầu tư xây dựng khai thác bãi đỗ xe.
Tuy nhiên, nếu như được thực thi thì chính sách này liệu có đáp ứng được nhu cầu của người dân hay không?
Và để trả lời cho câu hỏi này, mời quý vị cùng đến với phần trò chuyện ngay sau đây cùng biên tập viên Thúy Quỳnh. Vâng, xin cảm ơn trường quay S2. Và lời đầu tiên thì xin được chân thành cảm ơn tiến sĩ kiến trúc sư Đào Ngọc Nghiêm, Phó Chủ tịch Hội Quy hoạch Phát triển Đô thị Việt Nam đã nhận lời tham dự chương trình của Truyền hình Nhân dân ạ. Xin chào quý vị khán giả. Và trước khi bắt đầu cuộc trò chuyện thì xin mời ông cũng như quý vị khán giả chúng ta hãy cùng đến với một đoạn ghi nhận ngắn.
Sau đây. Ước tính, diện tích các điểm bãi đỗ xe tại thành phố Hà Nội mới chỉ đáp ứng được khoảng 10% nhu cầu đỗ xe của người dân.
Từ khi có quy hoạch năm 2003 đến nay, hàng chục dự án bãi đỗ xe vẫn đang nằm trên giấy.
Và bãi xe hiện nay rõ ràng không thể đáp ứng nhu cầu của người dân.
Các bãi bây giờ nó ít chỗ, thế nên mình cũng không có chỗ đỗ.
Mình phải đỗ tận rất xa để đi đến cơ quan.
Gửi xe là rất là khó vì tất cả xung quanh đây là.
Bãi xe đều chật cứng cả, đều phải đi rất xa để tìm chỗ gửi.
Theo các chuyên gia, việc khuyến khích người dân, hộ gia đình tại 4 quận nội thành đầu tư xây dựng, khai thác bãi đỗ xe là hợp lý.
Tuy nhiên, bên cạnh đó chắc chắn sẽ bộc lộ nhiều bất cập vướng mắc, đặc biệt là chi phí để xây dựng các điểm trông giữ xe có thể khẳng định sẽ là một rào cản.
Bên cạnh đó, về mặt giao thông đô thị thì việc đầu tư này sẽ vô tình phá vỡ quy hoạch tại khu đô thị cũ.
Trong phạm vi nội thành của thành phố Hà Nội, bất cứ chỗ nào mà xe ô tô có thể tiếp cận vào ra được thì cái giá đất ở đó nó phải từ 200 đến 300 triệu đồng một mét vuông.
Là một cái khoản đầu tư vô cùng lớn.
Phân tích tài chính giữa cái nguồn vốn bỏ ra và cái phần tiền lẻ thu vào thì có thể thấy là rất là khó để có thể lại vốn được.
Nếu được thông qua, người dân các quận Hoàn Kiếm, Ba Đình, Hai Bà Trưng, Đống Đa sẽ được hỗ trợ 100%
Tiền thuê đất trong 10 năm đầu, hỗ trợ 100% tiền thuế nhập khẩu đối với các thiết bị dây chuyền công nghệ nhập khẩu phục vụ trực tiếp cho dự án xây dựng bãi đỗ xe.
Thưa ông, chính sách khuyến khích cho người dân hộ gia đình tại 4 quận nội thành nếu như được triển khai thì liệu có khả thi không?
Với cái tình trạng ở nội đô như hiện nay, dân số gia tăng, phương tiện gia tăng.
Trong khi đó thì cơ cấu các phương tiện giao thông không đồng bộ với nhau.
Hiện nay nó tăng quá mức cái khả năng chịu tải được của hạ tầng kỹ thuật.
Chúng ta đã có những cái dự án bãi đỗ xe ngầm, chúng ta có những dự án di rời nhưng vẫn chưa thể đáp ứng được cái quá tải này.
Vậy thì cái việc khuyến khích cho người dân, hay nói cách khác tức là xã hội hóa làm bãi đỗ xe này là một cái giải pháp tình thế.
Nhưng là một giải pháp cần thiết và tôi cho rằng đây là một cái chủ trương đúng, chúng ta nên khuyến khích cái chủ trương này.
Tuy vậy thì để thực hiện được, tôi cho rằng là rất nhiều việc còn cần phải bàn thì nó mới có cái tính khả thi được.
Vâng, mặc dù là chúng ta thì nên khuyến khích đầu tư xây dựng những điểm khai thác bến xe hay là bãi đỗ xe.
Nhưng cũng có những cái ý kiến bày tỏ lo ngại rằng là việc khuyến khích này thì liệu là có phá vỡ quy hoạch giao thông vận tải mà đã được nhà nước thông qua hay không?
Tôi cho đấy là cái lo ngại rất đúng.
Chúng ta cần phải làm rõ mấy vấn đề này.
Cái thứ nhất tức là quy mô nào.
Thì chúng ta mới có thể cho phép họ làm bến bãi đỗ xe được.
Bởi vì các cái hộ dân ở trong cái nội đô, đặc biệt trong bốn cái quận như trong nghị quyết Hội đồng dân vừa rồi nêu ra.
Thì có những cái nhà nó chỉ 40, 50, 60 mét vuông, hiếm có những cái hộ nào mà hơn 100 mét vuông cả.
Vậy thì với những cái nhà nhỏ như thế thì bãi đỗ xe sẽ ra làm sao?
Cái thứ hai là mạng đường giao thông của Hà Nội, mặt cắt đường rất nhỏ, trừ một số tuyến đường chính các trục xuyên tâm.
Vậy thì khi làm các bến bãi đỗ xe như thế.
Thì kết nối với giao thông ở chung như thế nào?
Có tạo thêm những điểm ách tắc mới không?
Và tôi cho cái vấn đề nữa là ở đây có cái lớn nhất mà chúng ta phải quan tâm là chúng ta đang giảm dân số trong cái nội đô lịch sử.
Xe phương tiện cũng phải giảm đi.
Vậy thì ở đây cái vấn đề đặt ra là mâu thuẫn giữa cái giảm phương tiện giao thông động cơ cá nhân này đi.
Với lại giảm dân số đi.
Với lại cái cho phép đỗ xe như thế này thì nó sẽ xử lý như thế nào khi chúng ta chưa tính toán đến toàn bộ các cái hệ thống, các cái giao thông của cả thành phố Hà Nội.
Còn nó có phá vỡ quy hoạch không thì đương nhiên tôi cho rằng đây là một cái giải pháp tình thế, chắc chắn nó sẽ có tác động đến cái quy hoạch.
Và đặc biệt tức là cái quy hoạch bến bãi đỗ xe hiện nay đang xây dựng, rồi cái quy hoạch mà không gian ngầm.
Vâng, vậy thì làm thế nào để chúng ta hài hòa được lợi ích của người dân?

Tôi cho rằng cái này chúng ta phải có một cái nhìn tổng thể.
Trước hết tập trung, tôi cho là cái mũi nhọn lớn nhất ở đây là phải làm sao thu hút được các phương tiện bằng cái xe buýt đi.
Xe buýt đây phải đa dạng, rồi là ngoài xe buýt truyền thống ra còn có các xe chạy bằng cái năng lượng mới, rồi cái monorail, rồi một loạt khác.
Và tôi muốn hy vọng nữa là có cái chính sách đặc thù để Hà Nội đẩy mạnh các cái tuyến đường sắt đô thị.
Nên giải quyết được đường sắt đô thị, chúng ta sẽ có giải quyết được một cái nhu cầu rất lớn và tạo ra một cái sức hút mới cho cái giao thông vận tải.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông và một lần nữa cũng cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, không thể phủ nhận là chính quyền Hà Nội đang rất nỗ lực trong việc giải quyết bài toán giao thông tĩnh tại thủ đô.
Và việc ưu đãi để thu hút nguồn vốn đầu tư bãi đỗ xe là một chủ trương cần thiết.
Tuy nhiên thì đây cũng chỉ là giải pháp tình thế, không thể là giải pháp lâu dài.
Để có thể giải quyết được căn cơ bài toán này thì về lâu dài cần phải quyết tâm và kiên trì thực hiện giải pháp xử lý từ gốc.
Là phát triển hệ thống vận tải hành khách công cộng, tiến tới hạn chế sự gia tăng của phương tiện giao thông cá nhân.
Và đến đây thì phần trình bày của tôi cũng xin phép được kết thúc.